Tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh có nhiều chuyển biến tích cực và cơ bản đã kiểm soát được dịch bệnh.
Bộ Y tế có công văn gửi Ủy ban nhân dân tp Hcm đề nghị sắp xếp để nhân lực hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 trở về địa phương công tác.
Theo đó, để đảm bảo sức khỏe và việc thực hiện nhiệm vụ chuyên môn của cán bộ nhân viên chức y tế.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tp Hcm hỗ trợ các thủ tục cần thiết để các đoàn cán bộ.
Viên chức y tế hoàn thành nhiệm vụ hỗ trợ chống dịch trở về địa phương, đơn vị công tác.
Thời gian chậm nhất trước ngày 15 tháng 10.
Trước đây, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã huy động nhân lực y tế từ các địa phương, đơn vị sự nghiệp trực thuộc Bộ Y tế.
Và các cơ sở giáo dục đại học y dược tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm.